Do ảnh hưởng của tụ gió nên từ đêm nay, mưa rông tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ sẽ tăng mạnh.
Cục bộ có nơi có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Ngoài ra thì nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất cũng bị đẩy lên cao, người dân cần hết sức cảnh giác.
Do mưa nhiều nên nền nhiệt có xu hướng giảm nhẹ, giao động là từ 24 đến 34 độ.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong 3 ngày tới cũng có mưa rông diện rộng.
Cục bộ có nơi xảy ra mưa to đến rất to.
Thời điểm có mưa rông mạnh vẫn tập trung vào khoảng thời gian chiều tối, đêm và sáng sớm.
Do mưa nhiều nên nhiệt độ trong các ngày tới có thể giảm từ 1 đến 2 độ.
Cao nhất trong ngưỡng là từ 29 đến 32 độ.
Đối với các tỉnh miền Trung trong 3 ngày tới, tại khu vực từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Phổ biến là ít mưa, ban ngày thì có nắng nhiều.
Có chăng về chiều tối thì có mưa rông xuất hiện ở một vài nơi.
Với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 24 đến 37 độ.
Nơi còn cao hơn.
Người dân nơi đây cần đề cao cảnh giác với nguy cơ xảy ra cháy nổ, hỏa hoạn.
Ở khu vực dân cư và nguy cơ cao cháy rừng.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Trong mức độ nắng có phần không mạnh.
Nên nhiệt độ cao nhất trong ngày giao động là từ 32 đến 35 độ.
Ở một vài nơi ở phía bắc khu vực, nhiệt độ còn xấp xỉ mức là 37 độ và có nắng nóng.
Đến với vùng cao Tây Nguyên, do chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam có cường độ yếu đến trung bình.
Do vậy mà các khu vực này thì vẫn phổ biến là ít mưa.
Có chăng về chiều tối và đêm thì mưa rông xuất hiện ở một vài nơi.
Ban ngày trời có nắng với nền nhiệt trong ngưỡng là từ 20 đến 33 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, về chiều tối thì có khả năng xuất hiện mưa rào và rông ở diện giải rác.
Mưa tập trung chính ở vùng ven biển và miền Tây Nam Bộ.
Trong cơn rông thì người dân vẫn cần đề phòng có lốc sét cũng như gió giật mạnh nguy hiểm.
Nhiệt độ cao nhất trong ngày tại đây vẫn giao động là từ 31 cho đến 34 độ.
Có nơi còn cao hơn.